Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục Đào tạo của thành phố vừa yêu cầu các đơn vị trực thuộc.
Các trường học trên địa bàn thành phố tăng cường kiểm tra, rà soát cơ sở vật chất trường học.
Đặc biệt trong mùa mưa bão để bảo đảm an toàn cho học sinh, sinh viên và cán bộ, giáo viên.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề nghị các đơn vị trường học kiểm tra giả soát.
Đánh giá lại chất lượng xây dựng công trình trường học, đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Lập kế hoạch cải tạo, sửa chữa trong các trường hợp cần thiết.
Nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh, giáo viên và nhân viên trong trường.
Kịp thời đề xuất phương án sửa chữa, thay thế, khắc phục đối với các đơn vị có cơ sở vật chất.
Trang thiết bị dạy học xuống cấp, quá hạn, có nguy cơ xảy ra tai nạn với học sinh.
Đồng thời không đưa vào sử dụng các công trình trường lớp đã hết hạn sử dụng.
Không bảo đảm an toàn khi chưa được cải tạo, sửa chữa và nâng cấp.